Năm học 2017-2018, toàn tỉnh Lào Cai có 5.700 học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó có 2.200 em đi lao động trực tiếp và học nghề sơ cấp.
Tỷ lệ vào đại học ở Lào Cai ngày càng có xu hướng giảm, tăng dần tỷ lệ học sinh học nghề.
Nhiều em học sinh đã không còn coi đại học là con đường lập nghiệp duy nhất.
Năm 2004, sau khi học hết cấp 3, anh Đặng Đình Ngọc đăng ký theo học nghề điện công nghiệp.
Tại trường Cao đẳng nghề Lào Cai.
Ra trường, anh Ngọc được nhận vào làm việc tại nhà máy luyện đồng Lào Cai với mức lương ổn định.
Tuy nhiên, nhận thấy nhu cầu lắp đặt sửa chữa điện nước ngày một nhiều.
Anh nghỉ việc ở nhà và mở xưởng sửa chữa, lắp đặt điện nước.
Công việc thuận lợi, năm 2015, anh thành lập công ty điện thông minh NT Smart Home.
Tạo việc làm cho 32 công nhân, lợi nhuận hàng năm khoảng 3 tỷ đồng.
Học đại học thì cũng là cái tốt thôi, nhưng mà có một số phụ thuộc vào cái điều kiện hoàn cảnh và gia đình.
Cộng với lại cái sở thích mà có thể muốn ra ngoài có một kiến thức để mà bước vào cuộc sống thì.
Không nhất thiết là cứ phải học các trường cao đẳng hay là những trường, không nhất thiết phải học những trường đại học hay là những trường gì ghê gớm cả.
Có thể học trường nghề, cũng có thể ra ngoài vẫn có thể kiếm sống, vẫn có thể sinh hoạt.
Trong khi rất nhiều cử nhân ra trường phải chật vật vẫn không xin được việc làm.
Thì tỷ lệ học sinh.
Sinh viên trường Cao đẳng Lào Cai ra trường có việc làm đạt trên 85.
Nhất là một số nghề như nghề du lịch, nghề hàn, điện, cơ khí.
Song song với cái việc nâng cao chất lượng trong quá trình đào tạo tại trường.
Thì nhà trường đã tăng cường hợp tác với các doanh nghiệp.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng đã ký kết với các doanh nghiệp lớn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cũng như là các cái địa bàn của các tỉnh lân cận.
Trong đó có nhiều cái công ty, các khách sạn, các nhà hàng.
Sử dụng số lượng lớn lao động.
Trong quá trình đào tạo thì chúng tôi cũng đã tăng cường hợp tác với doanh nghiệp.
Để đưa các cháu học sinh đến thực hành thực tập, mở rộng cơ hội việc làm.
Bên cạnh việc hợp tác chặt chẽ với doanh nghiệp để đào tạo theo đơn đặt hàng.
Trường Cao đẳng Lào Cai cũng thường xuyên tổ chức các cuộc giao lưu.
Tham quan trải nghiệm và tư vấn hướng nghiệp cho các em học sinh trung học phổ thông.
Giúp các em hiểu rằng đại học không phải là con đường duy nhất để lập thân, lập nghiệp.
Từ đó sớm có những lựa chọn và định hướng được nghề nghiệp cho bản thân mình.